Và các bạn, chương trình Mỗi xã một sản phẩm được coi là giải pháp, nhiệm vụ trong triển khai thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trọng tâm là phát triển sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp, dịch vụ có lợi thế ở mỗi địa phương theo chuỗi giá trị.
Trong chương trình tuần này, chúng ta sẽ tìm hiểu những hiệu quả của chương trình ô cốp tại tỉnh Hà Nam.
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những tin tức trong phần đầu của chương trình.
Trong khuôn khổ thực hiện đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam giai đoạn 2014-2020 đến nay.
Bộ Công Thương đã tổ chức trên 70 hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa tại các tỉnh thành trên cả nước.
Các hội nghị đã đem lại kết quả khả quan, thu hút được hàng nghìn đại biểu tham dự và đã có nhiều biên bản thỏa thuận.
Biên bản ghi nhớ hợp tác trong việc kết nối cung cấp sản phẩm, hợp tác giao thương được ký kết giữa các nhà sản xuất và doanh nghiệp phân phối hàng Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, hệ thống phân phối hàng hóa đã được phát triển rộng khắp trên cả nước.
Thông qua đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Tính đến nay đã thiết lập trên 100 điểm bán hàng Việt Nam cố định và bền vững với tên gọi tự hào hàng Việt Nam tại 61 địa phương trên cả nước.
Cơ bản hoàn thành mục tiêu đến năm 2020, 100% các tỉnh và thành phố trực thuộc Trung ương triển khai trên địa bàn chương trình.
cơ bản hoàn thành mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi một trăm linh các tỉnh và thành phố trực thuộc trung ương triển khai trên địa bàn chương trình xe xe xe
Tính sau 2 năm trồng, các chủ vườn có thể thu hồi toàn bộ chi phí đầu tư ban đầu và bắt đầu có lợi nhuận.
Với giá bán từ 120.000 đến 150.000 một kg, sau khi trừ chi phí sẽ cho thu lãi 150 triệu đồng một hectare từ năm thứ hai.
Vài năm trở lại đây, giống nho hạ đen đã xuất hiện trên nước ta, không chỉ ở các tỉnh miền núi phía Bắc như Vĩnh Phúc, Bắc Giang mà một số tỉnh miền Nam như Ninh Thuận cũng bắt đầu gieo trồng.
Tỉnh Hà Nam đã đạt được những kết quả bước đầu, góp phần thúc đẩy phát triển ngành nghề, chuyển dịch cơ cấu kinh tế ở nông thôn.
Năm 2019, trang trại Mục Đồng, xã Trác Văn, thị xã Duy Tiên.
Có hai sản phẩm được công nhận đạt tiêu chuẩn ô cốp 4 sao cấp tỉnh là sữa tươi Thanh Trùng và sữa chua.
Các sản phẩm này đều được chế biến từ nguồn sữa bò tươi của trang trại theo tiêu chí không tồn dư kháng sinh, không sử dụng kích thích tăng sữa và chất bảo quản.
Để được công nhận sản phẩm ô cốp, trang trại đã đầu tư thêm các trang thiết bị máy móc để tạo ra sản phẩm chất lượng ngon hơn, mẫu mã đẹp hơn.
Khi được chứng nhận OCOP thì đây cũng thêm là một cái kênh để cho khách hàng thêm tin tưởng về chất lượng sản phẩm cũng như là cái nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Chính vì vậy mà cái thị trường tiêu thụ thì cũng ngày dần càng ổn định hơn.
Sản phẩm khay tròn mây đan của công ty trách nhiệm hữu hạn mây tre xuất khẩu Ngọc Động Hà Nam cũng đã được công nhận đạt tiêu chuẩn ô cốp 4 sao.
Tham gia chương trình ô cốp, công ty đã tổ chức đánh giá chất lượng sản phẩm của mình, từ đó đưa ra giải pháp để nâng cao chất lượng sản phẩm.
Nhưng tôi nghĩ rằng là bước đầu OCOP đã tạo ra cho chính bản thân chúng tôi cũng như là nhiều doanh nghiệp, nhiều hộ nông dân khác có bước đi nhìn nhận một cái hàng hóa của mình một cách đích thực.
Nhưng còn phải duy trì và tồn tại và còn phải có nhiều cải tiến nữa.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có 18 sản phẩm được công nhận là sản phẩm ô cốp cấp tỉnh, trong đó có 8 sản phẩm đạt tiêu chuẩn 4 sao và 10 sản phẩm đạt tiêu chuẩn 3 sao.
Nhiều địa phương cũng xác định được những mặt hàng nông sản chủ lực.
Sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại các sản phẩm làng nghề, nông sản chính là lợi thế để tỉnh thực hiện.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tiếp tục cùng với đơn vị tư vấn phối hợp với các địa phương để mà hướng dẫn các cái đơn vị để triển khai và dự kiến hết năm 2020 này thì theo kế hoạch là 30 sản phẩm.
Tuy nhiên chúng tôi sẽ phấn đấu là có trên 35 sản phẩm.
Sau khi mà các cái sản phẩm OCOP mà được công nhận thì chúng tôi cũng tiếp tục là phối hợp cùng với công thương là quảng bá cái sản phẩm OCOP, và thứ hai là tiến tới là công nhận các cái thương hiệu cho các sản phẩm này.
Việc triển khai có hiệu quả chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP là cơ sở quan trọng thúc đẩy đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp gắn với chế biến, kết nối thị trường tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.